Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang cho biết vừa ký cáo trạng truy tố 22 bị can có liên quan đến vụ nổ súng làm 4 người thương vong tại cơ sở kinh doanh karaoke XO, xã Đặng Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang truy tố Nguyễn Thanh Triều về tội giết người và tội cố ý gây thương tích, truy tố Trần Quang Quốc Bảo về tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Cáo trạng còn có 20 bị can khác bị truy tố về tội gây dối trật tự công cộng và tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật hẹn nhau tại quán karaoke XO để giải quyết.
Nhóm của Nguyễn Thanh Hải cùng Dương Minh Nhật, Nguyễn Tấn Anh Quốc và Đinh Tuấn Kiệt dẫn bạn đem theo dao tự chế và súng tìm nhóm của Thạch Trung Nghĩa để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát hỗn loạn rồi dùng súng bắn nhau. Triều dùng súng bắn vào ngực khiến cho Nguyễn Thanh Hải ngã gục xuống đường và tử vong sau đó.
Sau vụ nổ súng kinh hoàng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường và tổ chức truy bắt các đối tượng để điều tra.